Tiếp tục chương trình làm việc tại Thừa Thiên Huế.
Chiều nay, đoàn công tác của Quốc hội do Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân làm trưởng đoàn.
Đã có buổi làm việc với lãnh đạo chủ chốt của tỉnh Thừa Thiên Huế.
Buổi làm việc trao đổi về nội dung tình hình thực hiện kinh tế xã hội tại địa phương.
Làm việc với đoàn công tác, Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Thừa Thiên Huế báo cáo những thành tựu nổi bật của Thừa Thiên Huế trong thời gian gần đây.
Trong đó chú trọng đến việc Thừa Thiên Huế đang xây dựng đô thị di sản theo hướng xanh bền vững, được đông đảo nhân dân đồng tình hưởng ứng.
Trong dịp này, Thừa Thiên Huế cũng đã kiến nghị một số vấn đề mong được Quốc hội quan tâm tháo gỡ.
Sau khi nghe ý kiến của lãnh đạo tỉnh Thừa Thiên Huế và chia sẻ từ một số lãnh đạo các ban ngành của Quốc hội.
Đồng chí Nguyễn Thị Kim Ngân đã đánh giá cao những kết quả Thừa Thiên Huế đạt được trong thời gian gần đây.
Đồng thời chỉ ra những hạn chế để khắc phục.
Với những ý kiến đề xuất của Thừa Thiên Huế, Chủ tịch Quốc hội giao Tổng thư ký Văn phòng Quốc hội tổng hợp lấy thêm ý kiến các ngành để trả lời.